chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
sau một loạt vụ tàu hỏa chật bánh anh lại càng hoang mang và nung nấu quyết định đổi chỗ ở kinh doanh

nó chạy ở đây rất là ổn nó nghe ở các nơi thì cũng có rồi nhưng mà đây thì chưa thấy gì
Thực ra các cái đường sắt này nó rất là ồn, cái thứ nhất là nó không được bảo dưỡng thường xuyên sao ấy. Bởi vì các cái khớp nối của nó không có gì gọi là sát nhau cả mà ốc ác nó lỏng lắm, đâm ra chạy ở đây rất là ồn. Nghe ở các nơi thì cũng có rồi, thế nhưng mà đây thì chưa thấy gì, còn thực ra cũng rất là lo sợ về sống bên cạnh đường sắt này.
Sống sát đường dây tàu hỏa luôn phải đối mặt với rất nhiều rủi ro.
Đây là hình ảnh đoàn tàu SP2 đang chở khách chạy từ Lào Cai về Hà Nội.
Khi đến ga Yên Viên, Hà Nội, không gặp chướng ngại vật nào, đoàn tàu vẫn bị trật bánh.
Rất may không có thiệt hại về người.
Ngành đường sắt đã phải huy động máy cẩu cỡ lớn cùng hàng chục nhân công khắc phục sự cố.
Và đây là hướng giải quyết.
Chúng tôi đã giao cho các chuyên môn tiến hành kiểm tra lại tất cả yếu tố về chuyên môn kỹ thuật.
Kể cả về kết cấu hạ tầng, rồi toa xe và tốc độ chạy tàu.
Và chúng tôi sẽ tiến hành phân tích để tìm nguyên nhân.
Cũng như rất nhiều sự cố trước đó, các vụ tàu hỏa bị chật bánh từ đầu năm 2019 đang được phân tích và tìm nguyên nhân cụ thể.
Có chăng thì kết luận cũng chỉ chung chung do lỗi kỹ thuật hay do nhân viên điều động tàu.
Đường sắt Việt Nam đã trải qua hơn 100 năm hình thành và phát triển.
Cả nước hiện có hơn 3.000 km đường sắt trải dài từ Bắc vào Nam.
Mỗi năm, nhà nước dành ra 2.500 đến 2.700 tỷ đồng để duy tu bảo dưỡng.
Nguồn lực đầu tư đường sắt thấp, chỉ chiếm trên 1% nhu cầu.
Chi phí đầu tư mới gần như không có.
Duy tu bảo dưỡng thay thế theo định mức bảo dưỡng.
Toàn bộ kết cấu hạ tầng an toàn chạy tàu cần 6 tỷ đồng.
Nhưng chỉ được cấp có 30.
Nên hạng mục đầu tư bảo dưỡng không thường xuyên tích tụ lại sẽ làm chi phí đội lên cao.
Các hạng mục cần sửa chữa khác liên tục bị dồn lại.
Hạ tầng ngày càng xuống cấp trầm trọng, gây mất an toàn.
Duy tu bảo dưỡng rất là khó.
Cho nên là cái việc xảy ra thì là mình có thể khẳng định là với cái vốn như thế, với cái điều kiện như vậy thì nó là đương nhiên là phải xảy ra.
Cái ông kiểm định thì kiểm định đầu máy toa xe nó có chu kỳ.

Đường với ray với các thứ thì không ai kiểm định.
Cái đấy là giao cho tổng công ty là anh tự quản lý, tự khai thác.
Cái hạ tầng của đường sắt thì nó cũng đã quá cũ kỹ.
Mà mình chưa có điều kiện để bảo trì đúng định mức của nó.
Rồi là cũng chưa có điều kiện để thay thế đúng cái chu kỳ cần thay.
Mình không phải nói nhưng mà nó cũng khách quan là vì cái hệ thống toa xe mà chúng tôi đang sử dụng cũng rất là cũ kỹ.
Đặc biệt là toa xe chở hàng.
Có những toa xe tuổi thọ là 30, 40.
Hệ thống đầu máy toa xe nhập cũ từ nước ngoài, tuổi đời cũng lên tới 30 tới 40 năm.
Đăng kiểm đầu máy toa xe chỉ mang tính hình thức hoặc có hư hỏng cũng không có kinh phí để thay thế.
Cộng với đó, các phương tiện cơ giới ngày càng gia tăng, đường ngang ngày càng nhiều, khó được kiểm soát.
Do đó chỉ cần một va chạm nhỏ cũng sẽ gây ra những hậu quả lớn, đặc biệt là chật bánh và lật.
Tàu.
Trật bánh tàu không chỉ đơn giản là sự cố chạy tàu, đằng sau đó là sinh mạng của hàng trăm hành khách, là sự xô lệch của biểu đồ chạy tàu, thiệt hại cho ngành đường sắt cả tỷ đồng.